Một vết nứt rất lớn đã xuất hiện trên một quả đồi ở khu dân cư tại trung tâm huyện Dẻo Cao Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đe dọa đến tính mạng của người dân sinh sống xung quanh.
Ubnd huyện đã nhanh chóng di rời các hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Clip do người dân cung cấp cho thấy vết nứt dài hơn 200 mét nằm trên đỉnh núi gần nhà máy nước thuộc khối 5 thị trấn Mường Xén.
Huyện dẻo cao biên giới Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Khu vực điểm nứt trải dài trên một quả đồi lớn, vết nứt cao nhất cách khu dân cư chừng hơn 100 mét.
Ước tính nếu bị sạt xuống sẽ có hàng trăm khối đất đá sẽ bao trùm nhiều hộ dân ở khu vực này.
Hiện nhiều vị trí đã có hiện tượng đất đá sạt lở.
Nhiều điểm sạt lở đã rộng đến hơn 60 cm với những lỗ hổng lớn.
Ủy ban nhân dân huyện Kỳ Sơn đã khẩn trương cho hơn 10 hộ dân ảnh hưởng gần nhất tạm thời di rời ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Đồng thời báo cáo gửi cơ quan chức năng của tỉnh Nghệ An.